từ ngày một tháng bốn năm hai nghìn hai mươi xe ô tô kinh doanh quân tài hành khách bằng taxi phải có phù hiệu xe taxi
và được dán cố định phía bên phải mặt trong kính trước của xe

2020, xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách bằng taxi phải có phù hiệu xe taxi và được dán cố định phía bên phải mặt trong kính trước của xe. Phù hiệu xe taxi phải được làm bằng chất liệu phản quang với kích thước tối thiểu là 6 x 20 cm. Còn với xe hợp đồng điện tử dưới 9 chỗ thì xe hợp đồng điện tử sẽ được quyền lựa chọn gắn hộp đèn taxi.
Hoặc dán phủ hiệu xe taxi cố định ở trên xe.
Đặc biệt, Grab sẽ được xem là các hãng cung cấp phần mềm dịch vụ, không phải là doanh nghiệp vận tải.
Do vậy, theo quy định, các hãng này không được phép điều hành, quản lý hoạt động của phương tiện.
Cũng như thu tiền từ tài xế, hành khách.
Do vậy, đi kèm với đó sẽ là việc quản lý chặt chẽ giá cước của các đơn vị kinh doanh vận tải.
Hãng như Be hay như Grab sử dụng cơ chế hợp đồng để tăng giá cước vào các cái giờ cao điểm.
Cũng rất là phù hợp với các cái nhu cầu thực tế của thị trường, của tài xế.
Tuy nhiên tăng đến mức nào, trong cái giới hạn nào thì cái này cũng đề nghị là sở.
Và các cơ quan liên quan của thành phố cũng như của bộ.
Có cái chủ trì để làm sao đưa ra cái mức hợp lý nhất và Bi hoàn toàn ủng hộ.
Một cái chủ trương có thể ổn định cái giá cước cho cái lĩnh vực kinh doanh taxi truyền thống.
Cũng như là taxi bằng sử dụng ứng dụng công nghệ.
Mới đây tại hội nghị thông báo triển khai Nghị định 102020 của thành phố Hà Nội.
Các doanh nghiệp vận tải cũng đề nghị Sở Giao thông Vận tải, các bến xe triển khai các giải pháp.
Lập điểm dừng đỗ ưu tiên cho xe taxi, xe hợp đồng, đồng thời giám sát chặt chẽ các xe taxi.
Ngoại tỉnh hoạt động tại địa bàn Hà Nội.
Bởi đây cũng chính là một trong những vấn đề gây nhức nhối trong hoạt động kinh doanh vận tải hành khách.
Do đó, để nghị định thực sự hiệu quả thì phụ thuộc rất nhiều vào sự giám sát chặt chẽ.
Của các lực lượng thanh tra, kiểm tra.
Phòng chống tội phạm phường Khương Mai, quận Thanh Xuân.
Thành phố Hà Nội đã cùng với lực lượng công an cơ sở khám phá hàng trăm vụ án hình sự.
Bắt giữ các đối tượng trộm cắp, cướp giật tài sản và cả những đối tượng ma túy cộng cán.
Vâng, khắc tinh của tội phạm này hay là hiệp sĩ đường phố là những cái tên mà nhiều người vẫn gọi.
Để ghi nhận, biểu dương và ca ngợi những nỗ lực bền bỉ của các thành viên trong công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm. Thế nhưng ý nghĩa hơn tất cả đó là tổ tuần tra đã trở thành một thương hiệu.
Nhận được rất nhiều sự tin yêu, ủng hộ và giúp đỡ của nhân dân.
Đây chỉ là một trong hàng trăm vụ việc mà các thành viên của tổ tuần tra chuyên trách đã bắt quả tang.
Và nhanh chóng khống chế các đối tượng khi đang có hành vi trộm cắp xe máy của người dân.
Sẵn sàng chống trả quyết liệt, thậm chí là sử dụng hung khí.
Gần đây nhất, các thành viên đã cùng với Công an phường Khương Mai, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Phát hiện bắt giữ các đối tượng mua bán ma túy trên địa bàn.
Đây đều là những đối tượng đã có nhiều tiền án tiền sự, rất manh động hung hãn. Những cái nguy hiểm thực sự.
khiến án tiền sự rất manh động cùng hắn
Tổ tuần tra chuyên trách được thành lập từ năm 2003.
Gồm 5 thành viên đều là những người đã từng phục vụ trong quân ngũ.
Bất kể ngày hay đêm, vào rất nhiều khung giờ khác nhau.
Nhiệm vụ chính của tổ là tuần tra mật phục phòng chống cướp giật, trộm cắp nhà dân.
Trộm xe máy và các đối tượng sử dụng ma túy trái phép.
Sau những lần bắt giữ tội phạm, đã có thành viên phải hai lần điều trị phơi nhiễm HIV.
Thế nhưng trong suốt 15 năm qua, chưa một ai bỏ cuộc.
Vẫn tiếp tục phối hợp cùng lực lượng công an cơ sở trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn.
Từ người lính mà về, thấy cái tình cảnh cái rất là an toàn gia đình nhà mình.
An toàn hàng xóm, mà rộng ra tí nữa là đến cả toàn phường.
Thì mỗi một khi mà thức dậy mà đã nhìn thấy mà nghe thấy mà dân phố an toàn là chúng tôi rất là mừng.
Chúng tôi làm không phải là vì cái mục đích gì.
Gia đình, vợ con quả thật cũng ngăn rất là nhiều.
Nhưng mà vì thôi thì cứ làm thôi.
Thấy anh em nó làm thôi thì mình cũng tâm huyết làm, làm đến cùng.
Chúng tôi không phân công theo tuần mà chúng tôi sẽ cứ hàng ngày.
8 giờ sáng chúng tôi căn cứ vào đặc điểm tình hình của địa bàn của phường.
Chỗ nơi là phức tạp chúng tôi sẽ phân công tuần tra mật phục.
Đặc biệt là chúng tôi tập trung vào các cái giờ mà nghỉ trưa của nhân dân.
Và các cái giờ về ban đêm từ 22 giờ đêm trở ra cho đến.
Giờ thậm chí đến 5 giờ sáng.
Nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng công an rất khó khăn và đầy những hiểm nguy.
Với sự cộng tác, giúp đỡ và ủng hộ của nhân dân, đặc biệt là vai trò nòng cốt của các thành viên tổ tuần tra chuyên trách.
Đã giúp cho tình hình địa bàn được giữ ổn định.
Sự động viên về tinh thần, những hỗ trợ kịp thời trong quá trình tổ tuần tra chuyên trách thực hiện nhiệm vụ.
Được lực lượng công an cơ sở quan tâm, chú trọng.
Thứ nhất là chúng tôi phải luôn xác định là ở mỗi địa bàn thì phong trào sẽ khác nhau.
Ở mỗi một phường sẽ khác nhau, thì qua theo dõi cũng các phường của chúng tôi giao cho chỉ huy công an phường cũng như các đội nghiệp vụ.
Là phải nắm rõ, nắm chắc tình hình tại các phường.
Và từ đó tham mưu đề xuất để xây dựng các phong trào khác nhau.
Ví dụ như là đối với địa bàn phường Khương Mai là địa bàn giáp ranh có những tuyến đường đi qua.
Thì ở đấy cái tình trạng là trộm cắp nổi lên khá nhiều.
Thì từ đó chúng tôi đã đề ra cái phong trào.
Là xây dựng một cái mô hình chuyên đề là tuần tra chuyên trách và hiệu quả đạt được rất cao.
Trong cái công tác mà phòng ngừa đấu tranh tội phạm là.
Lực lượng tuần tra chuyên trách giúp lực lượng công an phường, công an quận.
Đã bắt được nhiều vụ án và làm giảm tội phạm đây.
Bền bỉ hơn 15 năm qua.
Trong cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Cá nhân các thành viên của tổ tuần tra chuyên trách.
Đã được Bộ Công an.
Ubnd tp Hà Nội.
Và chính quyền cơ sở.
Tặng thưởng nhiều bằng khen, giấy khen, danh hiệu người tốt việc tốt.
Công dân thủ đô ưu tú.
Tổ tuần tra chuyên trách phòng chống tội phạm.
Cũng trở thành một thương hiệu.
Mô hình đảm bảo an ninh trật tự.
Được nhiều địa phương xây dựng và nhân rộng.
Đó là sự ghi nhận rất xứng đáng đối với 5 thành viên của tổ tuần tra chuyên trách.
Những con người thực sự tâm huyết.
Và hết lòng vì sự bình yên của người dân.
Và những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Trong các bản tin tiếp theo.